Liên quan đến vụ việc tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án về ba tội danh để điều tra vụ việc.
Theo đó, cơ quan điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án về ba tội danh.
Gồm tội danh giết người, tội danh tàng trữ, sử dụng vũ khí trái phép.
Và tội danh chống người thi hành công vụ.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã thông tin, từ ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Một số đơn vị của Bộ Quốc phòng phối hợp với lực lượng chức năng.
Tiến hành xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn, thành phố Hà Nội theo kế hoạch.
Trong quá trình xây dựng, sáng ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Một số đối tượng có hành vi chống đối, sử dụng lựu đạn, bom xăng, dao phóng.
Tấn công lực lượng chức năng, chống người thi hành công vụ, gây dối trật tự công cộng.
Dẫn đến hậu quả ba cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.
Một đối tượng chống đối chết, một đối tượng bị thương.
Các đơn vị chức năng đã khống chế và bắt giữ các đối tượng vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay các đơn vị liên quan đang tiến hành xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn theo kế hoạch.